Hôm qua ngày 16 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Giang, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải Yên Bái về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Ngày 16 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1964, trú phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, giám đốc bệnh viện Giao thông Yên Bái.
ngoài ra cơ quan công an cũng khởi tố bị can đồng thời ra quyết định áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đặng thanh huệ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chú phường nguyễn thái học tp yên bái trưởng khoa ngoại bệnh viện giao thông yên bái để điều tra về tội gian lận bảo hiểm y tế